Thành đoàn Hà Nội kết hợp với Văn phòng Đề án 844, Bộ Khoa học Công nghệ, Hội Liên hiệp Thanh niên.
Sinh viên Việt Nam tại Hoa Kỳ tổ chức họp báo trực tuyến phát động cuộc thi khởi nghiệp toàn cầu.
Vietchallenge 2020 và ra mắt nền tảng gọi vốn cộng đồng cho startup đầu tiên tại Việt Nam.
Đây là mùa thứ 5 cuộc thi được tổ chức, với sứ mệnh giúp hiện thực hóa những ý tưởng kinh doanh.
Nhằm vào việc giải quyết những thách thức của nền kinh tế Việt Nam và thế giới trong cuộc cách mạng 4.
Sau 4 mùa giải đầu tiên, ban tổ chức đã nhận được hơn 800 hồ sơ dự thi đến từ 21 quốc gia.
Kết nối số tiền đầu tư khoảng 8 triệu đô la Mỹ và tạo ra trên 10.000 việc làm trên toàn thế giới.
Mùa giải này chính thức bắt đầu từ ngày hôm nay và kết thúc tại Việt Nam ngày 29 tháng 8.
Sau đó, các đội lọt top của chung kết sẽ tham dự Việt Nam Startup Championship tại Mỹ.
Các start up sẽ đăng ký theo ba lĩnh vực: công nghệ, y tế, chăm sóc sức khỏe, lĩnh vực chung và hàng tiêu dùng.
dự kiến cuộc thi sẽ thu hút được hai trăm linh nhân dân
Trăm nhà đầu tư, tạo lập môi trường thuận lợi để thúc đẩy, hỗ trợ quá trình hình thành và phát triển loại hình doanh nghiệp.
Có khả năng tăng trưởng nhanh dựa trên khai thác tài sản trí tuệ, công nghệ, mô hình kinh doanh mới.